Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 năm 2018. Trước đó, Bộ Tài chính đã công khai dự thảo dự toán ngân sách nhà nước trên cơ sở các báo cáo của Chính phủ trình Quốc hội về dự toán ngân sách nhà nước năm 2019 để xin ý kiến rộng rãi.
Trước vấn đề này, các chuyên gia đã đưa ra những góp ý cho dự thảo lần này.
Việc phân bổ ngân sách nhà nước năm nay được công khai cụ thể hơn đến từng điều khoản để lấy ý kiến của các tổ chức cá nhân.
Bản dự thảo lần này có nhiều điểm mới, được các chuyên gia đánh giá là thực hiện đúng tiêu chí công khai minh bạch.
Dự báo này thận trọng hơn, tôi cho đấy là tích cực.
Trong đó có cả thận trọng hơn dự báo về số tăng thu liên quan đến thu nội địa hay là thu từ dầu thô hay từ xuất nhập khẩu thì đều thận trọng hơn.
Do đó mà cái số liệu về thu ngân sách năm nay thì cái mức tăng so với cả là cái số thực hiện, ước thực hiện của 2018 thì nó rất là vừa phải.
Nên là nó khá thận trọng trong bối cảnh mà dự báo kinh tế tiếp tục mà gọi là ở mức cao và như vậy thu ngân sách thì phải thận trọng.
Theo bản dự thảo ngân sách nhà nước năm 2019.
Chỉnh Quốc hội. Dự toán tổng thu cân đối ngân sách nhà nước năm 2019 hơn 1.411 tỷ đồng, tăng 3,9% so ước thực hiện năm 2018.
Chi cân đối ngân sách nhà nước dự toán cho năm 2019 hơn 1.633 tỷ đồng, tăng 7,2% so với dự toán năm 2018.
Trên cơ sở đó, dự toán bội chi ngân sách nhà nước năm 2019 ước là 3,6 GDP.
Việc thu chi ngân sách có cải thiện, tuy nhiên vẫn tồn tại nhiều vấn đề về thất thu, chi tiêu lãng phí.
Các chuyên gia cũng đã đưa ra một vài giải pháp để việc thu chi ngân sách nhà nước đạt hiệu quả hơn.
Thiết kế những cái chính sách thu mới, ví dụ như là thu thuế tiêu thụ đặc biệt đối với những cái mặt hàng nhạy cảm như là rượu, bia, thuốc lá, một mặt vừa để tăng thu ngân sách, nhưng mặt khác là hướng dẫn kiểm soát tiêu dùng.
Rồi đối với thuế tài sản là cũng phải nghiên cứu để mà ban hành cái thuế theo đúng thông lệ quốc tế, thiết kế những cái chính sách để cơ cấu lại chi.
Trong đó là đẩy mạnh cái tự chủ tài chính của các cái đơn vị sự nghiệp.
Mà cái phần của ngân sách mà chi thay vì chi trực tiếp các đơn vị sự nghiệp thì chúng ta sẽ chuyển sang làm bảo đảm xã hội cho những đối tượng dễ bị tổn thương.
Ví dụ như là tăng cái mua bảo hiểm y tế cho người nghèo, rồi các cái đối tượng ví dụ đồng bào miền núi, miền sâu vùng xa và tăng cường hạ tầng.
Những con số dự kiến về ngân sách nhà nước năm 2019 đưa ra.
Cùng với những điều chỉnh theo hướng tích cực đã thể hiện quyết tâm cao của chính phủ trong việc nâng cao hiệu quả sử dụng thu chi ngân sách nhà nước.
Theo số liệu được công bố tại hội thảo thương hiệu trong chiến lược phát triển doanh nghiệp diễn ra ngày hôm nay.
Thì hiện mới có 20% doanh nghiệp Việt đầu tư xây dựng thương hiệu, trong khi đây được xem là yếu tố then chốt để cạnh tranh tại thị trường trong nước cũng như là quốc tế.
Theo đánh giá của các cơ quan quản lý và chuyên gia.
Nhiều doanh nghiệp ở Việt Nam vẫn chưa quan tâm đến xây dựng thương hiệu, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các doanh nghiệp chỉ chú trọng đăng ký tại thị trường trong nước, chứ chưa đăng ký tại thị trường nước ngoài.
Mặc dù xây dựng thương hiệu được ví như tấm giấy thông hành, giúp các doanh nghiệp trong hoạt động xuất khẩu cạnh tranh tại nước ngoài.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam chưa theo kịp thực tế về thương hiệu như biểu tượng, giao diện trong xây dựng cũng như bảo vệ thương hiệu của mình trong nền kinh tế số.
Đặc biệt là đối với các đối tượng đang hướng đến thị trường quốc tế.
Một ví dụ là tại thị trường Trung Quốc, có nhiều sản phẩm của Việt Nam bị nhái thương hiệu nhiều hơn so với các quốc gia khác.
Để doanh nghiệp Việt Nam làm quen và tiếp cận với việc xây dựng thương hiệu.
Nhiều vấn đề rất cần có sự hỗ trợ từ cơ quan quản lý, các đơn vị liên quan như Hội Sở hữu trí tuệ Việt Nam.
Như cách thức xây dựng thương hiệu, làm thế nào để xây dựng chiến lược thương hiệu hiệu quả và bền vững.
Kinh nghiệm trong xây dựng và phát triển thương hiệu, thương hiệu trong giá trị doanh nghiệp. Chuyển sang các thông tin quốc tế, thưa quý vị, tiếp tục thông tin vụ máy bay rơi tại Indonesia vào sáng nay khiến 189 người bị thiệt mạng. Lực lượng cứu hộ cũng cho biết đã phát hiện nhiều mảnh vỡ và vị trí hai hộp đen của máy bay gặp nạn hãng hàng không Lion Air. Hoạt động cứu hộ tại hiện trường vẫn đang được tiến hành khẩn trương quanh vùng biển rộng 34 hải lý. Lực lượng cứu hộ đã phát hiện nhiều mảnh vỡ, ghế ngồi và nhiều vật dụng cá nhân như điện thoại, túi xách quanh khu vực máy bay gặp nạn.
Nhằm khai thông các bế tắc trong đối thoại về hạt nhân với Triều Tiên. Cố vấn đặc biệt của Tổng thống Hàn Quốc, ông Moon Chung-in nhất trí với lập trường của Triều Tiên, đó là cần phải ký tuyên bố chấm dứt chiến tranh và một hiệp ước không gây hấn trước khi công bố danh sách hạt nhân và tiến hành thanh sát hạt nhân quốc tế. Việc Italy đệ trình kế hoạch ngân sách 2019 với chỉ tiêu thâm hụt ngân sách tăng gấp gần 3 lần có thể dẫn tới nguy cơ xảy ra một cuộc khủng hoảng tài chính ở châu Âu. Đây là cảnh báo được giới phân tích đưa ra trong khi kế hoạch ngân sách mới của Italy đang vấp phải sự phản đối của EU. Giới phân tích cho rằng Italia có nguy cơ gây ra khủng hoảng tài chính khác nếu không sửa đổi kế hoạch ngân sách năm 2019 của mình theo hướng ôn hòa hơn.
Các thị trường tài chính sắp tới có thể sẽ đẩy tỷ lệ lãi suất lên cao hơn và điều này sẽ làm leo thang cuộc khủng hoảng.
Các chuyên gia cũng kêu gọi EC áp dụng quy trình xử lý thâm hụt vượt mức đối với Italia càng sớm càng tốt.
Đây là quy trình gồm nhiều bước được EU áp dụng đối với những thành viên có mức thâm hụt ngân sách vượt mức trần.
Và có thể cho phép EU áp đặt hình phạt nghiêm khắc đối với nước vi phạm.
Tuy nhiên, chính phủ Italia khẳng định sẽ không điều chỉnh kế hoạch ngân sách và sẽ thực hiện những cam kết trong vận động tranh cử.
Đó là cắt giảm thuế và nâng mức thu nhập cơ bản cho người nghèo.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.